Trong phiên làm việc chiều nay, trước nhiều ý kiến của nhiều đại biểu Quốc hội về việc xử lý nghiêm hành.
Vi nâng giá thiết bị y tế để trục lợi, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã báo cáo làm rõ những vấn đề đại biểu quan tâm.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh, Chính phủ đã chỉ đạo quyết liệt có nhiều.
Giải pháp ngăn ngừa dịch bệnh COVID-19 và tạm thời kiểm soát được dịch bệnh. Tuy nhiên.
Bên cạnh việc phòng ngừa dịch bệnh, quan điểm của chính phủ là không để các loại tội phạm.
Các tiêu cực, tham nhũng, lợi dụng dịch bệnh để trục lợi, tham ô tham nhũng. Điều này cũng gắn.
Với đấu tranh phòng chống tham nhũng. Những vấn đề các đại biểu nêu ra là đều có, tức là tham nhũng thì và tội phạm về lĩnh vực này dứt khoát là sẽ có cái dấu hiệu của lợi ích nhóm, của trục lợi chính sách, của cái sự cấu kết của bọn tội phạm với lại là những người có.
Đồng chí Trương Hòa Bình nêu rõ, chính phủ sẽ tiếp tục thực hiện không có vùng cấm.
Vi phạm đến đâu xử lý đến đó, nhưng bảo đảm đúng người, đúng tội. Mục tiêu chính là để.
Răn đe tội phạm và xây dựng cơ chế phòng ngừa, thu hồi tối đa tài sản cho nhà nước.